Trật tự an toàn xã hội. Nhấn mạnh năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cần chủ động phối hợp với các lực lượng, đơn vị nghiệp vụ, nắm chắc tình hình an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện các phương thức, thủ đoạn của các loại tội phạm để xây dựng chương trình, phương án, kế hoạch tác chiến phù hợp, bảo đảm trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng không để bị động, bất ngờ. Sáng 25 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán Canh Tý, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.

Chủ tịch ASEAN 2020, thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ của Tiểu ban An ninh theo chức năng, nhiệm vụ được giao, đảm bảo an ninh an toàn các hoạt động kỷ niệm dịp 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2020, các lễ hội đầu xuân. Chiều 24 tháng 1, tức 30 Tết, đến thăm kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị thời gian tới.
Công an phường Cửa Nam cần có kế hoạch bảo đảm.
Tuyệt đối an ninh an toàn các sự kiện có ý nghĩa trọng đại của đất nước trong năm 2020, đặc biệt là Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, góp phần cùng các lực lượng bảo vệ nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, bình yên.
Sáng 22 tháng 1, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm trường giáo dưỡng số 3 của Bộ Công an.
Ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực của thầy và trò trường giáo dưỡng số 3, đồng chí Thứ trưởng cũng khẳng định.
Sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an trong việc tạo những điều kiện tốt nhất để nâng cao chất lượng dạy và học.
Cũng như điều kiện ăn ở, sinh hoạt của cán bộ và học sinh của trường.
Cùng ngày, đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an huyện Hòa Vang và Công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu các đơn vị bám sát chỉ đạo của Bộ Công an.
Tập trung đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông để giúp người dân vui xuân đón Tết.
Chủ động phòng ngừa, không để phát sinh những tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Sáng 23 tháng 1 tức 29 Tết, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác đã đến thăm chúc Tết và kiểm tra công tác ứng trực tại Ban bảo vệ dân phố phường Kim Mã.
Quận Ba Đình và công an xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương.
Và chúc mừng những thành tích chiến công của lực lượng bảo vệ dân phố phường Kim Mã đã đạt được trong năm 2019 và những năm trước đây.
Đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an xã triển khai các phương án bảo đảm an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý.
Thực hiện nghiêm chế độ trực ban, nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Sáng 21 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an đến thăm động viên gia đình Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định sự hy sinh của Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân không chỉ là mất mát của gia đình.
Mà còn là sự mất mát của Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, lực lượng công an nhân dân nói chung.
Tấm gương hy sinh của Thượng úy Nguyễn Phạm Thành Nhân trong khi làm nhiệm vụ đáng được trân trọng và biểu dương.
Đồng thời đề nghị công an địa phương quan tâm, chăm lo tốt chế độ chính sách đối với gia đình đồng chí.